Vào trung tuần tháng 8, nhiều tàu cá của ngư dân tỉnh Quảng Ngãi bị đâm va tấn công khi đang khai thác trên biển đã về đất liền.
Mặc dù sức khỏe của các ngư dân trong tình trạng sức khỏe tốt, tuy nhiên các tàu cá bị tấn công phá hoại đã gây thiệt hại nặng nề về mặt tài sản.
Sau khi cập bờ, thuyền trưởng tàu QNG 90513 TS Phạm Minh ở xã Bình Châu, huyện Bình Sơn.
Cùng 12 ngư dân đã đến trạm kiểm soát biên phòng Sa Kỳ.
Bộ đội Biên phòng Quảng Ngãi trình báo về việc bị tàu nước ngoài cướp phá tài sản khi đang hoạt động khai thác tại vùng biển Hoàng Sa.
Theo lời trình báo, khi đang đánh bắt tại vùng biển Hoàng Sa thì tàu cá của anh Minh bị một nhóm người khống chế cướp phá tài sản.
Tất cả tài sản ngư lưới cụ đều bị thu, phá hủy. Đây là lần thứ hai tàu cá của anh Minh bị tấn công và thiệt hại nặng.
Lần này là lần thứ hai, lần thứ nhất tôi đã bị ngày 29 tháng 5 vừa rồi.
Hiện 5 tàu cá của ngư dân xã Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi cũng về tới đất liền.
Các tàu cá này đều đang hành nghề ở vùng biển Hoàng Sa.
Khi đang đánh bắt hải sản, năm tàu cá của ngư dân Quảng Ngãi bị hai tàu nước ngoài áp sát.
Nhiều đối tượng lạ lên tàu đập phá các dàn đèn dụ cá, lấy ngư lưới cụ, phá hỏng thực phẩm, nước uống tích trữ trên tàu.
Riêng tàu cá của ngư dân Nguyễn Hữu Lâm còn bị tàu nước ngoài húc bể phần mũi. Là phải cố gắng rồi giải quyết giùm cho bọn tôi để rồi quá cho nó thuận lợi quá, chứ giờ anh em bọn tôi là bị hết đây, có là 4 năm chiếc luôn đây. Cũng đều bị hết luôn rồi này. Một số là anh em là coi như nó lấy dầu là nó đổ xuống nước, nó không cho uống, nó đập bán điện.
Như vậy, chỉ trong 2 ngày 15 và 16 tháng 8 đã có 6 tàu cá của ngư dân Quảng Ngãi bị tấn công, thiệt hại nặng nề về tài sản cho bà con.
Ngay sau khi ngư dân trình báo, lãnh đạo xã Tịnh Kỳ đã phối hợp với lực lượng biên phòng ghi nhận, thống kê thiệt hại trên tàu cá của ngư dân.
Hiện các ngành chức năng đang tiếp tục điều tra vụ việc.